Bắt đầu từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 8, trên địa bàn các tỉnh Điện Biên, Lào Cai đã xảy ra mưa lớn, gió lốc, sạt lở, làm nhiều nhà dân bị hư hại, hàng chục hecta lúa hoa màu bị thiệt hại, 17 điểm sạt lở đường giao thông địa phương.
Cụ thể, mưa lớn, gió lốc sạt lở đã làm 5 nhà bị hư hại, Điện Biên 1 nhà, Lào Cai 4 nhà. Về nông nghiệp, hơn 38 hecta lúa hoa màu bị thiệt hại, trong đó Điện Biên có 37 hecta.
Về giao thông, 17 điểm sạt lở đường giao thông địa phương, Điện Biên 8 điểm, Lào Cai 9 điểm. Đặc biệt tuyến đường đèo Gió Vàng Chua Trung Thu và Trung Thu Lao Xả Phình, huyện Tủa Chùa tỉnh Điện Biên bị sạt lở khoảng 6.000 mét khối gây ách tắc giao thông.
Về thủy lợi, 500 mét ống dẫn nước tưới, 25 mét kênh bị sạt lở hư hỏng, tổng giá trị thiệt hại khoảng hơn 4 tỷ đồng. Sau khi thiên tai xảy ra, địa phương đã huy động các lực lượng phương tiện khắc phục hậu quả, ổn định đời sống và sản xuất của người dân.